Sở Y tế tp hcm cho biết đã xây dựng bộ tiêu chí đánh giá chỉ số rủi ro lây nhiễm covid mười chín.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn thành phố.
Để có thể đánh giá chỉ số rủi ro lây nhiễm COVID-19 tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Sở Y tế tp hcm xây dựng 34 tiêu chí thuộc 10 nhóm nguy cơ rủi ro khác nhau có thể xảy ra.
Như giữ khoảng cách tối thiểu trong môi trường của cơ sở khu chữa bệnh.
Triển khai công tác vệ sinh khử khuẩn tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Quản lý thông tin của người nghi nhiễm, người nhiễm covid mười chín.
Mật độ người đến cơ sở khám chữa bệnh và công tác tổ chức kiểm soát chặt chẽ.
Nhằm phát hiện người có yếu tố nguy cơ để được khám sàng lọc ngay.
Mỗi tiêu chí được tính điểm theo thang điểm từ 1 điểm đến 10 điểm.
Sau giai đoạn thử nghiệm, căn cứ vào bộ tiêu chí đánh giá chỉ số rủi ro lây nhiễm covid mười chín.
Sẽ có phiên bản chính thức dự kiến vào ngày 24 tháng 4.